Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng Phạm Vũ Quang Trường, 20 tuổi, trú tỉnh Tiền Giang.
Về hành vi chiếm dụng trên 400 tài khoản Facebook để lừa đảo hơn 10 tỷ đồng.
Trường khai nhận đã tự lên mạng internet tìm hiểu các phương thức hỗ trợ dịch vụ Facebook như quảng cáo bán hàng, hỗ trợ tăng like, follow, comment.
Để lấy lại tài khoản quên mật khẩu để thu tiền phí.
Khi khách hàng có nhu cầu và đồng ý với mức phí mà Trường đưa ra thì đối tượng liền yêu cầu cung cấp thông tin tài khoản và thông tin cá nhân.
Sau đó chiếm dụng luôn quyền sử dụng Facebook rồi mạo danh người dùng, nhắn tin cho bạn bè, người quen của chủ tài khoản để vay mượn tiền.
Với thủ đoạn đó, Trường đã chiếm dụng trên 400 tài khoản Facebook, lừa đảo hơn 400 người ở nhiều tỉnh thành với tổng số tiền chiếm đoạt hơn 10 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở của Trường, công an đã thu giữ hơn 600 triệu đồng, 3 điện thoại di động, 3 máy vi tính, 4 thẻ ATM.
Cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Tại đường Nguyễn Bính, thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp cùng đội Cảnh sát Kinh tế Công an huyện Đức Trọng bắt quả tang đối tượng Lê Anh Quyền.
Sinh năm 1977, chú thị trấn Liên Nghĩa, đang vận chuyển một thùng giấy bên trong có chứa nhiều hộp pháo hoa do nước ngoài sản xuất có trọng lượng 35 kg.
Bước đầu Quyền khai nhận đặt mua pháo trên để mang về bán lại cho mọi người chơi Tết.
Và được người bán hàng gửi theo nhà xe Thành Bưởi từ tp hcm về huyện Đức Trọng.
Khi Quyền vừa nhận hàng ra khỏi kho hàng của nhà xe thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Liên quan đến vụ cướp ngân hàng hết sức táo tợn xảy ra vào khoảng 15 h 20 chiều ngày hôm qua tại phòng giao dịch Vietcombank trên đường Đình Vũ, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng đang phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố Hải Phòng truy bắt đối tượng gây án.
Theo camera an ninh ghi lại thì đối tượng nam giới đeo ba lô, đầu đội mũ lưỡi chai, bịt mặt, chĩa súng vào nhân viên trong quầy giao dịch đe dọa, sau đó dùng súng bắn lên trần nhà để đe dọa cướp tiền.
Đối tượng lấy tiền nhét đầy ba lô rồi rời khỏi quầy giao dịch, uy hiếp một bảo vệ và cướp thêm chiếc xe máy của nhân viên bảo vệ ngân hàng làm phương tiện tẩu thoát.
Bước đầu cơ quan công an xác định đối tượng đã cướp được vài tỷ đồng từ phòng giao dịch này và chiếc xe máy đối tượng cướp dùng để tẩu thoát đã được cơ quan công an thu hồi.
Tàng trữ mua bán trái phép gần 2 kg ma túy, bốn đối tượng là Ngô Văn Đàn, Trần Thiện Toàn, Võ Trường Hải và Nguyễn Đăng Giàu.
tại tỉnh tây ninh đang bị công an huyện châu thành tỉnh tây ninh tạm giữ để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy
Tỉnh Tây Ninh đang bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh tạm giữ để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào đêm ngày 6 tháng 1, công an huyện Châu Thành bắt quả tang đối tượng Toàn đang bán ma túy cho người nghiện, thu giữ hai bịch ma túy.
Và mở rộng điều tra, công an huyện Châu Thành phối hợp với công an thành phố Tây Ninh bắt khẩn cấp đối tượng Đàn và Hải, thu giữ 9 bịch ma túy.
Hai súng bắn đạn bi, 6 xe mô tô, 113 triệu đồng và nhiều dao mã tấu.
Tiếp đó, tại xã Thái Bình, huyện Châu Thành, công an huyện Châu Thành bắt khẩn cấp đối tượng Giàu, khám xét nơi ở của Giàu.
Cơ quan chức năng thu giữ 4 bịch ni lông có chứa ma túy với trọng lượng gần 2 kg.
Quá trình điều tra xác định Ngô Văn Đàn là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán ma túy nói trên.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an vừa cung cấp thêm những thông tin mới.
Về kết quả điều tra vụ án xảy ra tại công ty.
Cổ phần Công nghệ Việt Á và các đơn vị địa phương có liên quan.
Theo lời khai ban đầu của Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Việt đã bắt tay với các đối tác nâng khống giá kit xét nghiệm lên khoảng 45.
Số tiền Việt Á thu về trong vụ này là trên 500 tỷ đồng.
Số tiền hoa hồng mà Việt Á chi cho các đối tác là gần 800 tỷ đồng.
Bộ Công an đang tích cực mở rộng điều tra, phối hợp với các cơ quan chức năng có liên quan.
Thực hiện các yêu cầu của ban chỉ đạo đối với vụ án.
Và cho đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 19 bị can.
Về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan điều tra đã tiến hành kê biên 28 bất động sản, phong tỏa tài khoản hơn 320 tỷ đồng.
Đô la Mỹ và tạm giữ số tiền hơn 4,8 tỷ đồng do một số cá nhân có liên quan tự nguyện giao nộp.
Cục Hải quan tp Hcm vừa chủ.
Trì phối hợp cùng với đội 6 thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh đã phá thành công 3 chuyên án.
Thu giữ tổng cộng gần 25 kg thuốc lắc, heroin và 18 kg cần sa vận chuyển trái phép.
Qua dịch vụ biêu chính quốc tế và chuyển phát nhanh.
Qua công tác thu thập thông tin, cơ quan hải quan đã xác lập các chuyên án kế hoạch kiểm soát trọng điểm.
Đã xác định đối tượng thuộc đường dây.
Túy xuyên quốc gia tại Đức, Pháp, Mỹ thực hiện vận chuyển ma túy, chất gây nghiện số lượng lớn về Việt Nam.
Và các đối tượng trong nước xuất khẩu trái phép ma túy sang Australia.
Trong ngày 4 tháng 1, đơn vị đã phát hiện 20 biêu kiện chứa 18 kg cần sa và hơn 25 kg thuốc lắc.
Heroin gửi thông qua dịch vụ chuyển phát nhanh với thủ đoạn cất dấu tinh vi trong các vật dụng gia đình.
Hiện vụ việc đang được Cục Hải quan tp hcm và lực lượng chức năng tiếp tục mở rộng điều tra.
Và tính từ đầu năm 2021 đến nay.
Cục Hải quan tp hcm đã phát hiện bắt giữ 88 vụ việc, thu giữ gần 200 kg ma túy các loại.
Công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc cũng vừa bắt giữ một nam giới về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và tàng trữ trái phép vũ khí nóng.
Vào ngày 5 tháng 1 tại xã Tam Quan, huyện Tam Đảo, công an huyện Tam Đảo bắt quả tang là Vũ Quang.
Sinh năm 1991 ở xã Vân Trục, huyện Lập Trạch.
Có hành vi bán trái phép chất ma túy cho đối tượng nghiện.
Tăng vật thu giữ là một túi ma túy tổng hợp dạng đá, 400.000 đồng, một điện thoại di động, một khẩu súng và bốn viên đạn.
Một xe máy có gắn thiết bị dụng cụ trộm chó.
Vũ Quang là đối tượng nghiện ma túy, đã có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vào năm 2014 bị Tòa án Nhân dân thành phố Phúc Yên xử phạt 4 năm tù giam.
những được tin báo của quần chúng nhân dân về việc phát triển ma túy
Phát hiện đối tượng Đỗ Văn Quý, 31 tuổi, ngụ tại xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Đã điều khiển xe tải có dấu hiệu vận chuyển hàng cấm.
Công an huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Chốt chặn, phát hiện trên xe có vận chuyển pháo lổ.
Qua kiểm tra trên cabin phía sau ghế của tài xế có một thùng cắt tông.
Bên trong chứa 10 khối hình hộp nghi là pháo với tổng trọng lượng là 18,4 kg.
Bước đầu Đỗ Văn Quý khai nhận số hàng.
Trên là pháo hoa được mua của một đối tượng không rõ nhân thân lai lịch.
Khi đang vận chuyển về thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Hiện công an huyện Phú Riềng đang tạm giữ người và tăng vật để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, vừa vận động tuyên truyền cho người dân, đặc biệt là đối tượng.
Là đồng bào dân tộc thiểu số về tác hại của các loại vũ khí và vật liệu nổ.
Để người dân có thể hiểu và giao nộp cho lực lượng công an.
Bên cạnh đó thì cũng nâng cao công tác đấu tranh xử lý đối tượng.
Đối với những đối tượng là buôn bán hay sử dụng tàng trữ trái phép vũ khí, vật liệu nổ.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây ra các vụ án nghiêm trọng và gây ra mất an toàn xã hội.
Và đây là những hoạt động mà lực lượng chức năng tại tỉnh Hà Giang đã và đang thực hiện.
Đạt được những kết quả quan trọng.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tuổi trẻ vì tò mò nên Giàng Mí Say, thôn Tà Ca đã chế tạo một khẩu súng cồn để bắn chim.
Khi được người có uy tín trong thôn và công an thị trấn Phó Bảng vận động tuyên truyền.
Về việc tàng trữ vũ khí vật liệu nổ trong nhà không chỉ vi phạm pháp luật.
Mà còn nguy hiểm đến sức khỏe và tính mạng của bản thân cũng như gia đình.
Nên hôm nay, Say đã tự nguyện mang khẩu súng tự chế giao nộp cho cơ quan công an. Em có khẩu súng tự chế, em học trên mạng và em dùng để săn bắt hải lượn. Khi được công an tuyên truyền thì em sẽ nhận thức được.
Nguy hiểm của súng và sẽ giao nộp cho công an. Ngoài công tác tuyên truyền, thời gian này, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Hà Giang.
Cũng tiếp tục điều tra cơ bản, rà soát, đánh giá tình hình hoạt động của từng loại tội phạm.
Liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ trên địa bàn.
Đồng thời chủ động triển khai các biện pháp nghiệp vụ để làm tốt công tác đấu tranh ngăn chặn.
Điển hình vào tháng 12 năm 2021, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Giang đã.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ba đối tượng gồm Trương Văn Huấn, Thảo Thị Chúa và Hoàng Văn Binh.
Về tội mua bán, tàng trữ trái phép vật liệu nổ, thu giữ gần 100 thỏi thuốc nổ và trên 3.000 kít thuốc nổ. Chúng tôi thấy rằng.
đến hình vào tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một phòng an ninh điều tra công an tỉnh hà giang
Có thể gây đe dọa đến sức khỏe tính mạng của người dân. Đồng thời cũng.

Cơ quan điều tra thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo tỉnh đã tiến hành điều tra.
Làm rõ vụ án để sớm đưa các cái đối tượng ra xét xử trước pháp luật nhằm giáo dục răn đe các cái đối tượng đang và có ý định thực hiện cái hành vi phạm tội tàng trữ, mua bán, sử dụng trái phép vật liệu nổ.
Công an tỉnh Hà Giang đã tổ chức 644 buổi tuyên truyền với 34.580 người tham gia trong công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Bên cạnh đó cũng đấu tranh bắt giữ 8 vụ với 18 đối tượng vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, cùng 38 vụ với 80 đối tượng vi phạm về pháo.
Chúng tôi cũng tổ chức chủ động triển khai các biện pháp nghiệp vụ để nắm chắc tình hình, không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Các vấn đề liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và vấn đề pháo nổ, kiến nghị khởi tố, điều tra khám phá nhanh các vụ án, không để xảy ra đột xuất bất ngờ và phát sinh điểm nóng, mất kiểm soát về an ninh trật tự.
Xác định những kết quả trong công tác quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sẽ góp phần giữ vững an ninh chính trị và đảm bảo trật tự an toàn trên địa bàn tỉnh.
Công an tỉnh Hà Giang tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người dân tự giác giao nộp. Đối với các trường hợp cố tình không giao nộp, lực lượng chức năng sẽ kiên quyết thu hồi, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang cũng vừa bắt quả tang 19 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền tại khu đất trống thuộc ấp Vĩnh Tường 1, xã Châu Phong, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt giữ 19 đối tượng.
Thu giữ 6 con gà đá, hai cặp cửa sắt, 24 xe mô tô, 14 điện thoại di động và nhiều tăng vật liên quan khác.
Khám xét trên người các đối tượng thu giữ số tiền gần 18 triệu đồng.
Qua làm việc ban đầu, tụ điểm đá gà ăn tiền trên là do Huỳnh Văn Mon, chú tại xã Tân Châu, đứng ra tổ chức cho các con bạc sát phạt nhau để lấy tiền sâu.
Trước đó 2 ngày, lực lượng cảnh sát hình sự công an thị xã Tân Châu cũng đã triệt xóa một tụ điểm đá gà ăn tiền tại khu vườn xoài thuộc xã Tân An, thị xã Tân Châu.
Thu giữ ba con gà đá, hai cặp cửa sắt, 8 xe mô tô và hơn 22 triệu đồng.
Thưa quý vị, thực hiện mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022 và các ngày lễ lớn.
Công an các đơn vị địa phương đã đồng loạt ra quân quyết liệt, cao điểm tấn công, truy quét, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, nhân dân vui xuân đón Tết.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại tỉnh Hòa Bình. Ngày 18 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hòa Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án và ra lệnh bắt bị can để tạm giam phục vụ công tác điều tra đối với hai đối tượng Bùi Văn Anh, sinh năm 1988 và Bùi Văn Đạt, sinh năm 1987, đều trú tại huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình về tội cướp tài sản. Đây là vụ án đầu tiên được khám phá sau khi mở đợt cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm của Công an thành phố Hòa Bình. Trong thời gian tới.